Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang, tỉnh Yên Bái.
Nghiên cứu phương án sử dụng hỗ trợ vốn phát triển chính thức ODA của chính phủ Hàn Quốc.
Để đầu tư xây dựng dự án đường cao tốc kết nối với Hà Giang với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Việc đầu tư dự án xây dựng đường cao tốc kết nối Hà Giang với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Sẽ nâng cao khả năng kết nối giữa các tỉnh Hà Giang, Yên Bái, Tuyên Quang với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, giảm thiểu tai nạn giao thông của quốc lộ 2.
Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang, tỉnh Yên Bái.
Nghiên cứu phương án sử dụng vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA của chính phủ Hàn Quốc.
Để đầu tư dự án xây dựng đường cao tốc kết nối Hà Giang với cao tốc Nội Bài Lào Cai giai đoạn 1.
Khai thác với quy mô đường cao tốc hai làn xe, tổng mức đầu tư giai đoạn 1 khoảng 8.607 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn đầu tư công, sử dụng vốn ngân sách nhà nước và các nguồn vốn hợp pháp khác.